Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa tổ chức buổi lễ meeting hưởng ứng tháng hành động vì môi trường.
Ngày Môi trường Thế giới, Ngày Đại dương Thế giới, Tuần lễ biển và Hải đảo Việt Nam hai nghìn.
Chủ đề của các ngày lễ vì môi trường năm nay là giải quyết ô nhiễm nhựa và ni lông, cùng chung tay giữ màu xanh của biển.
Khuyến khích các giải pháp ngăn chặn rác thải nhựa trên biển vì một đại dương khỏe mạnh hơn.
Các thông điệp đều hướng đến mục tiêu nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường cho người dân và du khách đến với đảo Lý Sơn.
Chung tay bảo vệ tài nguyên biển đảo.
Tỉnh Quảng Ngãi tập trung thực hiện các giải pháp tuyên truyền nâng cao trách nhiệm của địa phương, cộng đồng.
Trong việc khai thác và sử dụng hợp lý, hiệu quả nguồn tài nguyên, bảo vệ môi trường biển, hải đảo.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh các hoạt động làm sạch bãi biển, rác thải nhựa ni lông.
Thực hiện các tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới, nỗ lực ngăn chặn các hành vi làm suy giảm đa dạng sinh học.
Đe dọa các loài sinh vật và bảo vệ môi trường bằng những hành động thiết thực.
Đồng thời, tăng cường kiểm tra xử lý triệt để các hành vi có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.